Tính đến sáng nay, thế giới đã có hơn 21,3 triệu ca mắc COVID-19 và đáng chú ý là nhiều thành phố và quốc gia ghi nhận số ca mắc mới trong ngày tăng cao một cách đáng lo ngại.
Hiện thế giới ghi nhận tổng cộng 21.335.960 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó có 762.430 ca tử vong.
Số bệnh nhân phục hồi hiện nay là 14.127.194 người và vẫn còn 64.584 trường hợp bệnh nặng và nguy kịch.
Mỹ, Brazil, Ấn Độ vẫn đứng đầu danh sách bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của đại dịch.
Đáng lo ngại, trong 24 giờ qua, số ca mắc COVID-19 mới tăng vọt ở một số quốc gia như Hàn Quốc 103 ca.
Đây là số ca nhiễm trong cộng đồng cao nhất ở Hàn Quốc kể từ cuối tháng 3.
Tại New Zealand, Thủ tướng Jacinda Ardern tuyên bố gia hạn lệnh phong tỏa cấp độ 3.
Ở thành phố Auckland và phong tỏa cấp độ 2 ở tất cả các khu vực còn lại của đất nước thêm 12 ngày do dịch bệnh bùng phát trở lại.
Các kế hoạch nới lỏng hạn chế đi lại đã bị tạm hoãn ở Australia, Indonesia, Thái Lan.
Tại Thái Lan, các trường học toàn quốc đã mở cửa.
Tại Thái Lan, các trường học trên toàn quốc đã hoạt động trở lại nhưng vẫn tiếp tục đóng cửa không phận.
Sau khi số ca mắc mới gia tăng trở lại tại nhiều quốc gia.
Trong khi đó, chính phủ Philippines đã quyết định lùi thời gian khai giảng năm học mới thêm 6 tuần.
Tại châu Âu, chính phủ Pháp tuyên bố thủ đô Paris là vùng đỏ có nguy cơ cao lây nhiễm virus SARS-CoV-2.